Thông tin thêm liên quan đến đường dây thi hộ mới bị bóc gỡ tại Hà Nội.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã khởi tố bị can Vũ Duy Hùng.
Trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội và Nguyễn Huy Hoàng, trú tại phường Đồng Tiến.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, Hoàng đã lên kế hoạch nghĩ ra việc đăng ký thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Nhật.
Cho một số người có nhu cầu, sau đó nhờ người thông thạo tiếng Nhật thi hộ.
Hoàng đã nhờ Hùng thi hộ với tiền công là 4 triệu đồng.
Để tránh bị giám thị phát hiện, Hoàng dùng ảnh chân dung của Hùng làm giấy tờ giả cho thí sinh dự thi.
Ngày ba tháng 7, Hùng mang giấy tờ giả đến điểm thi trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Để dự thi thì bị giám thị phát hiện và báo cho cơ quan công an.
Căn cứ tài liệu điều tra, Công an quận Cầu Giấy đã bắt giữ Vũ Duy Hùng và Nguyễn Huy Hoàng.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.